Một vụ tai nạn đã xảy ra trưa nay trên đèo Hải Vân, khiến 20 sinh viên và giáo viên tại một trường cao đẳng ở Kiên Giang bị thương, trong đó có một nữ sinh đã tử vong.
Theo thông tin ban đầu, xe khách mang biển kiểm soát 51B22930 chạy hướng Bắc Nam qua khu vực phía Bắc đèo Hải Vân thì bất ngờ mất lái rơi xuống vực.
Trên xe lúc này có 23 người, gồm một tài xế chính, hai phụ xe cùng 20 giáo viên và sinh viên.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, địa phương đã huy động lực lượng cứu hộ.
Các nạn nhân, tất cả các hành khách trên xe đều bị thương.
Một trường hợp tử vong ngay trên đường đi cấp cứu là Vũ Thị Thảo, sinh viên trường Cao đẳng Kiên Giang.
Các nạn nhân được nhanh chóng đưa vào Bệnh viện Đa khoa Liên Chiểu và Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Có 3 trường hợp bị thương rất nặng đang được bổ cấp cứu.